Tại tỉnh Bạc Liêu đã tổ chức lễ meeting và ra quân hưởng ứng tháng hành động phòng chống ma túy với sự tham gia của hơn 1.000 người.
Trong đó chủ yếu là lực lượng đoàn viên, thanh niên, các sở ban ngành của tỉnh và thành phố Bạc Liêu với chủ đề Cộng đồng chung tay hỗ trợ người nghiện ma túy.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo 138 Công an tỉnh Bạc Liêu, tính từ đầu năm 2017 đến nay.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và triệt phá 35 vụ liên quan đến 69 đối tượng, chủ yếu là tàng trữ, mua bán và sử dụng trái phép chất ma túy.
Khởi tố 16 vụ, 17 bị can tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Toàn tỉnh hiện nay có 679 đối tượng nghiện ma túy, trong đó 20 đối tượng trong các trại giam và nhà tạm giữ, 39 người trong trại cai nghiện, 620 người ngoài xã hội.
Ngay sau lễ meeting, các lực lượng chức năng của tỉnh và các đoàn viên đã tham gia diễu hành.
Trên các tuyến đường trung tâm của thành phố Bạc Liêu nhằm góp phần tuyên truyền, ngăn chặn và đẩy lùi các tệ nạn xã hội, nhất là tệ nạn ma túy.